Từ tháng 9 năm 2019, ngành chức năng của tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo các địa phương và cảnh báo đến người dân nâng cao ý thức, chủ động ứng phó với hạn mặn.
Tuy nhiên hiện nay, khắp các vùng ngọt, nước dưới các con kênh đã bắt đầu khô cạn, gây áp lực rất lớn đến đời sống sinh hoạt và sản xuất của người dân.
Tại thời điểm này, theo thống kê chưa đầy đủ, toàn tỉnh Cà Mau đã có trên 16.500 hecta diện tích lúa tôm bị thiệt hại do độ mặn trên đồng ruộng tăng cao.
Hơn 30.000 hectare đang thiếu nước trầm trọng, trong khi lúa chỉ mới đang trong giai đoạn làm đồng.
Nước tại nhiều kênh khô kiệt nên đã bắt đầu xảy ra sự sụt lún các tuyến lộ giao thông nông thôn.
Theo dự báo, mùa khô năm nay sẽ có khoảng 13.500 hộ dân tại một số khu vực chưa được tiếp cận nguồn nước nối mạng.
Và không có nguồn nước ngầm để khai thác sẽ thiếu hụt nguồn nước sinh hoạt nghiêm trọng khắp nơi trong tỉnh.